Bất ngờ ập vào căn nhà tại thị trấn Hiệp Phước, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt giữ nhiều đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức binh sập sám ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 50 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, 7 bộ bài tay và các dụng cụ đánh bạc khác.
Qua sàng lọc, xác định có 9 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai bị tạm giữ.
Liên quan đến vụ hỗn chiến tại tuyến đường biển Võ Nguyên Giáp thuộc phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng với khoảng 40 thanh thiếu niên tham gia vào rạng sáng ngày 8 tháng 5 vừa qua.
Sau quá trình vào cuộc làm rõ, hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án và khởi tố 16 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cụ thể, hai đối tượng cầm đầu hai nhóm bị khởi tố bắt tạm giam là Bùi Thanh Phúc, trú tại quận Sơn Trà.
Và Trần Minh Toàn chú tại quận Cẩm Lệ.
Đồng thời công an quận cũng bắt tạm giam 3 đối tượng khác cùng trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ và khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 10 thanh niên tuổi từ 16 đến 19 của cả hai nhóm.
Theo cơ quan điều tra, nguyên nhân của vụ hỗn chiến nói trên xuất phát từ việc mâu thuẫn giữa thành viên của hai nhóm nên dẫn đến việc nhắn tin kêu gọi trên mạng xã hội đặt mua hung khí, chuẩn bị bom xăng để đánh nhau.
Hiện công an quận Sơn Trà đã làm rõ hành vi của hơn 20 đối tượng trong hai nhóm và tiếp tục làm rõ, xác định vai trò hành vi của các đối tượng có liên quan.
Hôm qua, Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình và các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh đã triệt phá thành công chuyên án, tạm giữ 3 đối tượng và thu giữ gần 4.000 viên hồng phiến. Theo đó, vào khoảng 23 giờ 30 phút ngày 13 tháng 5, tại thôn Xuân Kiều, xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng phát hiện Phan
Đồng để bán kiếm lời. Trong quá trình khám xét khẩn cấp nơi ở của Châu, đối tượng Trần Thị Thủy sinh năm 1989, quê thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị là người yêu của Châu, đã tự nguyện giao nộp 15 túi ni lông, bên trong có chứa 2.896 viên hồng phiến. Số ma túy này Châu giấu vào tủ lạnh để bán cho các đối tượng nghiện.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình còn phát hiện và thu giữ thêm hai khẩu súng cùng với nhiều dao kiếm các loại. Nó léo lấy khẩu súng nó đỏ sát đó.
Sôi động, bùng nổ và được đầu tư kỹ lưỡng, các sản phẩm âm nhạc cổ động SEA Games 31 những ngày qua đã tạo hiệu ứng lớn trên các trang mạng xã.
Hội, là người sáng tác bài hát chủ đề chính thức của SEA Games năm nay, đồng thời là đạo diễn âm nhạc lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Nhạc sĩ Huy Tuấn rất tâm huyết với đứa con tinh thần của mình.
Bài hát Left Side thì tôi sáng tác dựa trên một cái thể loại âm nhạc là electropop. Đây là một cái thể loại âm nhạc rất là phổ biến hiện nay.
Một cái thể loại âm nhạc gọi là rất là thời thượng đấy.
Ý tưởng cũng như là những cái tứ ở trong cái bài hát đó.
Rồi là những cái giai điệu nó, tôi nghĩ là nó đã có sẵn ở trong tôi từ rất là lâu rồi.
Nó cũng chỉ cần một cái dịp nào đó để là nó được bung ra và thăng hoa với những cái nốt nhạc mà tôi sáng tác.
Thì SEA Games là một cái sự kiện như vậy.
Cũng hy vọng rằng là một cái sự đóng góp nho nhỏ của mình vào cái sự thành công của Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Và cũng góp một cái phần động viên cho các vận động viên của chúng ta giành những cái thành tích cao trong cái kỳ SEA Games lần này.
Bên cạnh bài hát chủ đề chính thức, nhiều sản phẩm âm nhạc cổ vũ SEA Games 31 cũng được ra mắt trong thời điểm này.
Có thể kể đến những sản phẩm như Đi trong mùa hè của ca sĩ Đen Vâu kết hợp với nhạc sĩ Trần Tiến.
Hay ca khúc Việt Nam hết mình của Hoàng Thùy Linh và Karik.
Các ca khúc với sự đầu tư về âm thanh và hình ảnh.
Nhận được nhiều sự ủng hộ của khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ.
Em ấn tượng với bài hát chủ đề Let's Shine.
Bởi vì nó mang một giai điệu và âm hưởng sôi động.
Có nghe một vài lần bài hát mới ra của Đen Vâu ạ.
Và em rất thích bài đấy.
Em cũng là một đồng âm.
Và em thấy là cái bài hát đấy mang cho em một nguồn năng lượng rất tích cực.
đặc biệt ấn tượng nhất thì chắc là các khúc chủ đề của sea năm nay
nó có một hơi hướng rất hiện đại và cũng gần như quốc tế nữa
Một cái hơi hướng rất là hiện đại và cũng gần gũi quốc tế nữa. Ngoài ra thì mình thấy là nó rất được đầu tư về mặt hình ảnh.
Không chỉ là sản phẩm âm nhạc.
Mà đây còn là lời chúc của nghệ sĩ và khán giả hâm mộ thể thao.
Gửi tới các vận động viên tại đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á SEA Games 31.
Xin chúc tất cả các vận động viên đỉnh cao của Việt Nam.
Giành thành tích tốt nhất trong kỳ SEA Games lần này.
Em chỉ muốn gửi lời chúc đến toàn bộ đội tuyển Việt Nam.
Cũng như là tất cả kể cả các đội tuyển của các bạn nước ngoài nữa.
Đó chính là hãy cố gắng tự.
Thi đấu với một tinh thần tốt nhất.
Sẽ may mắn đạt được thật nhiều huy chương vàng.
Đóng góp cho một mùa SEA Games thật là sôi động.
Mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý.
Thông tin đầu tiên từ Quảng Ninh.
Trong lúc tàu du lịch Vịnh Hạ Long tỉnh Quảng Ninh đang về bến để neo đậu.
Một nam du khách lên mũi tàu rồi bị rơi xuống biển tử vong.
Cụ thể vào chiều ngày 14 tháng 5.
Tàu du lịch số hiệu QN 8905 chở 15 du khách tham quan Vịnh Hạ Long.
Từ hang Sửng Sốt.
Trở về cảng tàu quốc tế Hạ Long.
phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Neo đậu để trả khách.
Khi tàu đang chuẩn bị cập bến.
Nam du khách Nguyễn Ngọc Phát, 43 tuổi, trú tại Cần Thơ.
Đi lên mũi tàu đứng và bị rơi xuống biển.
Mọi người trên tàu đã mau chóng ném phao xuống biển để ứng cứu.
Nhưng nạn nhân bị mất tích.
Đến 21 giờ ngày hôm qua.
Lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Cũng thông tin từ Quảng Ninh.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã công bố thông tin ban đầu.
Về vụ án liên quan đến cựu chủ tịch UBND tp Hạ Long.
Theo đó, cựu Chủ tịch UBND tp Hạ Long.
Cựu trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long Phạm Hồng Hà.
Bị khởi tố bắt tạm giam vì có liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại công ty cổ phần quản lý đường sông số 3.
Và Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Liên quan đến vụ án này, cho đến nay.
Cơ quan điều tra đã khởi tố 6 bị can thuộc công ty cổ phần quản lý đường sông số 3.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó bắt tạm giam.
Trong đó bắt giam 3 bị can là Phạm Văn Phả, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đỗ Công Hào, giám đốc; Phạm Anh Trinh, phó giám đốc.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can.
Gồm Nguyễn Hải Anh, nguyên phó giám đốc phụ trách kỹ thuật.
Ngô Thị Thu Lư, nguyên trưởng phòng kế hoạch.
Lê Kim Hoa, nhân viên công ty.
Vụ án vào ngày 10 và ngày 14 tháng 5, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với các bị can.
Nguyên là lãnh đạo và nhân viên ban quản lý Vịnh Hạ Long.
Gồm Bùi Sĩ Giáp, nguyên trưởng phòng kỹ thuật và tu bổ.
Tôn tạo cảnh quan, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Phạm Thái Dương, nhân viên ban quản lý Vịnh Hạ Long.
Về hành vi nhận hối lộ.
Phạm Hồng Hà, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Công an Hà Tĩnh, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đồng chủ trì.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép.
Kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Theo đó, trên quốc lộ 1B thuộc xã Xuân Lĩnh, huyện Nghi Xuân.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 37A.
Do đối tượng Hoàng Nghĩa Hưng, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện phía sau cốp xe ô tô.
Có một túi sách màu nâu bên trong có chứa 5 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Có trọng lượng 5 kg. Hưng khai nhận vận chuyển số ma túy trên.
Cho một người Lào đưa về địa bàn tỉnh Nghệ An tiêu thụ.
Một nhóm thanh niên gồm 6 nam 4 nữ tổ chức bay lắc.
Tại quán karaoke Nhím Xù thuộc khu 6 thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Đã bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt quả tang.
Và qua xét nghiệm nhanh, có 9 trong số 10 người ở nhóm này.
Dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một chiếc đĩa màu trắng.
Trên bề mặt có các chất bột màu trắng, một tấm thẻ nhựa, một tờ tiền mệnh giá 10.
Được cuộn tròn dính lại thành ống, một viên nén màu hồng.
Và các tăng vật có liên quan khác. Quá trình điều tra, cơ quan công an.
Tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can gồm Hoàng Văn Cảnh.
Sinh năm 1991, trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Nguyễn Đức Phương sinh năm 1983, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Lý Thị Bích Diệp sinh năm 2005, trú tại huyện Văn Lãng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này.
Cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Đức Đạt.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Là đối tượng Nguyễn Lương Trung, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú.
Tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nông Thúy Vân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú.
Tại khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.